Dự luật tăng quyền lực cho Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ của Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền.
Đã nhận được đa số phiếu ủng hộ ở Quốc hội.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Quốc hội nước này đã thông qua ủng hộ một dự luật gây tranh cãi.
Theo đó sẽ mở rộng các quyền lực của Tổng thống Tayyip Erdogan.
Trong một phiên họp, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã phê chuẩn 7 chương cuối cùng của bản hiến pháp.
Trong một phiên bỏ phiếu cuối cùng, Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền.
Đã nhận được 339 phiếu ủng hộ dự luật này.
Hiện nay cần ít nhất 330 phiếu để bản hiến pháp được thông qua và đưa ra trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Tuy nhiên, có không ít ý kiến trái chiều bày tỏ lo ngại khi những đề xuất thay đổi hiến pháp.
Sẽ cho phép quyền lực tập trung chủ yếu vào tay của tổng thống.
Bởi Tổng thống sẽ có quyền bổ nhiệm và sa thải các bộ trưởng.
Trong khi vị trí thủ tướng sẽ lần đầu tiên bị bãi bỏ trong lịch sử hiện đại của Thổ Nhĩ Kỳ.